Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thắp hương tưởng niệm đồng chí Nguyễn Minh Tiến, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Nay là Bộ Công an, nhân dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí, 17 tháng 12 năm 1922, 17 tháng 12 năm 2022.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đã thắp nén hương thơm tưởng nhớ đồng chí Nguyễn Minh Tiến.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, dũng cảm, luôn trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Người lãnh đạo chỉ huy mẫu mực của lực lượng công an nhân dân.
Xem phim tư liệu, ôn lại quá trình hoạt động công tác của đồng chí Nguyễn Minh Tiến do truyền hình Công an Nhân dân xây dựng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, với 30 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Trong đó, 15 năm làm Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Minh Tiến đã có nhiều đóng góp to lớn.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí là một trong những người đặt nền móng xây dựng lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ công an nhân dân.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh của đồng chí cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân và gia đình.
Ôn lại lịch sử truyền thống, đồng thời sẻ chia những kinh nghiệm bài học quý cho lớp lớp thế hệ trẻ nói chung.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nói riêng học tập và noi theo.
Thay mặt gia đình, bà Lê Phương, vợ cố Thứ trưởng Nguyễn Minh Tiến, bày tỏ sự xúc động và trân trọng những tình cảm tốt đẹp.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an dành tặng cho gia đình.
Nguyện tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình, nuôi dạy con cháu khôn lớn, trưởng thành.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.